Trong khi công tác phòng chống và dập dịch cúm gia cầm đang được huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triển khai tích cực.
Thì trên địa bàn lại xuất hiện ổ dịch H5N1 mới tại địa bàn hai xã Diễn Thắng và Diễn Lộc.
Với tổng số vịt bị tiêu hủy lên tới gần một.
Con. Ổ dịch H5N1 mới được phát hiện tại gia đình ông Đặng Văn Xuất, xóm 5, xã Diễn Thắng.
Làm 60 con vịt bị ốm chết và 40 con đang bị bệnh với các triệu chứng sưng phù đầu, phân trắng xanh.
Ngay sau khi phát hiện đàn vịt dương tính với cúm Ah5N1.
Huyện Diễn Châu đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ tổng đàn vịt của ông Xuất gồm 450 con vịt thịt.
Trước đó ngày 2 tháng 2, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã tiến hành tiêu hủy gần 500 con vịt.
Có kết quả dương tính với cúm Ah5N1.
Trước diễn biến phức tạp về dịch cúm gia cầm H5N1 như hiện nay, huyện Diễn Châu tập trung chỉ đạo.
Cách ly hai ổ dịch, bao vây dập dịch, khử trùng tiêu độc, đồng thời tiến hành tiêm phòng chống dịch các xã xung quanh.